Ngân hàng Chính sách Xã hội vừa ban hành hướng dẫn quy định về nghiệp vụ cho vay đối với người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Theo đó, 6 đối tượng người lao động được hỗ trợ vay vốn với lãi suất ưu đãi khi muốn đi xuất khẩu lao động.
Sáu đối tượng người lao động bao gồm thuộc hộ nghèo theo chuẩn nghèo từng thời kỳ, thuộc diện hộ cận nghèo theo chuẩn cận nghèo từng thời kỳ.
Là người dân tộc thiểu số, là thân nhân của người có công với cách mạng và có xác nhận của Ủy ban nhân dân xã.
Bị thu hồi đất và có quyết định thu hồi đất trong vòng 5 năm kể từ ngày có quyết định.
Người lao động thuộc hộ gia đình cá nhân trực tiếp sản xuất nông nghiệp đã được nhà nước giao đất.
Và khi nhà nước thu hồi đất nông nghiệp thì đã nhận được tiền bồi thường theo diện tích đất bị thu hồi.
Người lao động thuộc hộ gia đình cá nhân phải di chuyển chỗ ở khi bị nhà nước thu hồi đất ở kết hợp kinh doanh dịch vụ.
Có hộ khẩu thường trú từ đủ 12 tháng trở lên tại các huyện nghèo, được phía nước ngoài chấp nhận vào làm việc.